Bị cáo Nguyễn Thị Hà Thành trình bày lý do kháng cáo bản án sơ thẩm là để có thể sớm quay trở về làm việc, trả nợ và chăm sóc gia đình.
Từ ngày 26 tháng 3 năm 2024, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên phúc thẩm xem xét kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của siêu lừa Nguyễn Thị Hà Thành, 40 tuổi.
Trú tại phường Lê Đại Hành, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội, cùng 13 bị cáo khác, trong đó 26 bị cáo trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đầu phiên tòa, bị cáo Lê Thị Hiên, cựu nhân viên ngân hàng, bất ngờ xin rút đơn kháng cáo.
Trong phiên sơ thẩm, bị cáo Hiên bị tuyên phạt 30 tháng tù treo về tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến ngân hàng.
Trước bục khai báo, Siêu Lừa Hà Thành khai lý do kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt là để có thể sớm quay về làm việc.
Trả nợ cho những người mà mình đã vay. Bị cáo Hà Thành trình bày, trong thời gian tạm giam, bị cáo đã suy nghĩ rất kỹ về quá trình phạm tội của bản thân.
Để mọi người phải đứng trước phiên tòa, bị cáo thấy rất ăn năn.
Xuất phát điểm của bị cáo khi vay tiền không có mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do đó bị cáo mong hội đồng xét xử xem xét các tình tiết để giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo.
Nguyễn Thị Hà Thành trình bày và cho biết hoàn cảnh gia đình khó.

Bản thân mang bệnh, gia đình có công với cách mạng.
Để khắc phục hậu quả vụ án, siêu lừa Hà Thành cho biết sẽ để lại 26% cổ phần.
Tại công ty cổ phần đầu tư MHG Hà Nội, tương đương khoảng 75 tỷ đồng.
Số tiền 75 tỷ đồng này, nữ bị cáo khai được rút từ các khoản vay của ngân hàng.
Song bị cáo không xác định được cụ thể rút từ ngân hàng nào.
Ngoài ra còn 10 tỷ đồng tiền cơ quan điều tra thu lại của chị BTT là tiền mà bị cáo mua cổ phần.
Với số tiền này, Hà Thành mong muốn được khắc phục.
Cho Ngân hàng Việt Á VAB, Việt Á Bank.
Trong phiên xét xử, một số bị cáo giữ nguyên kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Các bị cáo nộp thêm nhiều giấy tờ chứng minh gia đình có công với cách mạng.
Là lao động chính trong gia đình, gia đình hoàn cảnh khó khăn.
Theo bản án sơ thẩm, Nguyễn Thị Hà Thành đã thực hiện gần 30 vụ lừa đảo chiếm đoạt tổng số tiền hơn 433 tỷ đồng.
Do kinh doanh thua lỗ, Hà Thành đã nợ khoảng 80 tỷ đồng.
Giai đoạn 2016-2018, Nguyễn Thị Hà Thành.
Dùng chiêu vay tiền với lãi suất cao, lấy của người sau trả cho người trước.
Để tạo lòng tin và cũng trở thành khách VIP của các ngân hàng.
Siêu lừa Hà Thành đã câu kết với 17 người là cựu cán bộ, nhân viên ngân hàng PVcombank, NCB Việt Á.
Để lập các sổ tiết kiệm đồng sở hữu giữa mình với các đại gia, hứa hẹn trả lãi ngoài cao.
Bản án sơ thẩm nhận định nhóm cựu cán bộ ngân hàng đã bỏ qua nhiều bước xác minh.
Nhưng không gặp trực tiếp chủ tài sản đảm bảo, lập tờ trình cấp tín dụng dù hồ sơ giả mạo.
Qua đó giúp Nguyễn Thị Hà Thành vay tiền bằng tài sản của người khác.
Tổng cộng Nguyễn Thị Hà Thành đã chiếm đoạt của ngân hàng NCB 47,5 tỷ đồng.
PVcombank 49,4 tỷ đồng, VAB hơn 273 tỷ đồng và 4 cá nhân khác 63 tỷ đồng.
Theo Thành, trong thời gian tạm giam, bị cáo suy nghĩ rất kỹ về quá trình phạm tội của bản thân.
Để mọi người phải đứng trước phiên tòa, bị cáo thấy rất ăn năn.
Xuất phát điểm của bị cáo vay tiền không có mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bị cáo mong hội đồng xét xử xem xét các tình tiết để giảm nhẹ.
Hoàn cảnh gia đình bị cáo rất khó khăn, đang nuôi con nhỏ, bản thân mang bệnh, Hà Thành nói.
Về khắc phục hậu quả vụ án, siêu lừa Hà Thành cho biết sẽ để lại 26% cổ phần.
Tại công ty cổ phần đầu tư MHG Hà Nội, tương đương khoảng 75 tỷ đồng.
Số tiền đóng góp cổ phần này bị cáo khai được rút từ các khoản vay của ngân hàng.
Song không xác định được cụ thể rút từ ngân hàng nào.
Ngoài ra còn 10 tỷ đồng tiền cơ quan điều tra thu lại.
Hà Thành mong muốn được khắc phục cho ngân hàng Việt Á Banh trước.
Liên quan đến vợ chồng đại gia Đặng Hữu Toàn, bị cáo Nguyễn Thị Hà Thành nói.
Xuất phát từ nhu cầu vay tiền nhưng không có tài sản thế chấp.
Thành đặt vấn đề và Toàn đồng ý với mức lãi từ 4 đến 5% một tháng.
Để vay được tiền, Thành khai là ông Toàn đã đem sổ tiết kiệm gửi vào ngân hàng.
Sau đó giao sổ để thành thế chấp.
Thanh cho rằng quá trình trả lãi và gốc cho ông Toàn.
Bị cáo chỉ dùng tiền mặt nên một phần giao dịch không được ghi nhận.
Trong khi đó, đại diện ba ngân hàng NCB và Việt Á Bank, PVcombank đều giữ nguyên quan điểm kháng cáo.
Họ mong muốn hội đồng xét xử.
Tiếp tục tuyên vô hiệu các giao dịch với đại gia Đặng Hữu Toàn để các bên tìm phương án khắc phục.
Tòa cấp sơ thẩm đã tuyên phạt Nguyễn Thị Hà Thành tù chung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Năm người còn lại bị tuyên phạt từ 12 tháng cải tạo không giam giữ đến 18 năm tù giam.
Viện kiểm sát đề nghị.
Bác kháng cáo của.
Đại gia.
Khi luận tội, 14 bị cáo trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt 433 tỷ đồng của siêu lừa Nguyễn Thị Hà Thành.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị tòa bác toàn bộ kháng cáo của 8 đại gia bị Thành mang sổ tiết kiệm đi thế chấp.
Vay tiền tại các ngân hàng.
Ngày 28 tháng 3, Tòa án Nhân dân cấp cao đã tiếp tục tranh luận về các kháng cáo liên quan đến vụ siêu lừa Nguyễn Thị Hà Thành.
Cấu kết với 17 cán bộ, 3 ngân hàng, chiếm đoạt 433 tỷ đồng.
Trước đó nêu quan điểm luận tội, Viện Kiểm sát đề nghị tòa chấp nhận kháng cáo của Ngân hàng Việt Á Banh.
Tiếp tục phong tỏa số cổ phần để khắc phục hậu quả phần sai phạm của Thành với ngân hàng này còn 249 tỷ đồng.
Ở phần xét hỏi, Thành từng khai vay tiền của ba ngân hàng Việt Á Bank, NCB và PVcombank.
Để góp cổ phần vào công ty cổ phần đầu tư MHG Hà Nội. Nay bị cáo xin để lại 26% cổ phần tại doanh nghiệp này để khắc phục hậu quả.
Theo viện kiểm sát, vì Thành khai.
Nguồn tiền bị cáo dùng mua cổ phần do vay mượn cả ba ngân hàng.
Để đảm bảo quyền lợi, Viện Kiểm sát đề nghị tòa dùng số cổ phần để khắc phục thiệt hại cho cả ba ngân hàng.
Chứ không riêng Việt Á Banh.
Bên công tố đánh giá Thành phạm tội nhiều lần với số tiền rất lớn.
Bị cáo xin giảm nhẹ dù có vài phần tình tiết mới, nhưng không đủ chấp nhận.
Do đó, Viện Kiểm sát đề nghị bác kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của Thành cùng 9 người khác.
Có 3 người được Viện Kiểm sát đề nghị tòa chấp nhận một phần kháng cáo, giảm án từ 3 tháng tù đến 1 năm tù.
Ngoài kháng cáo phần hình sự, một loạt cá nhân, doanh nghiệp, ngân hàng cũng kháng cáo về dân sự.
Cụ thể, 8 đại gia gửi tiền tiết kiệm bị Thành mang sổ tiết kiệm đi thế chấp vay tiền tại các ngân hàng.
Số tiền này có 5 người này kháng cáo xin thay đổi tư cách tố tụng sang người liên quan.
Đề nghị ngân hàng trả lại tiền trong sổ tiết kiệm hoặc gỡ bỏ phong tỏa sổ.
Tuy nhiên, kháng cáo của nhóm đại gia bị Viện Kiểm sát đề nghị bác toàn bộ.
Tương tự, ba ngân hàng có kháng cáo yêu cầu nhóm đại gia và Nguyễn Thị Hà Thành trả lại khoản lãi.
Mà ngân hàng đã chi trước cho các hợp đồng giả cách cũng bị bác bỏ.
Liên quan đến vụ án, Viện Kiểm sát cũng đề nghị tòa bác toàn bộ kháng cáo của Công ty Cổ phần Đầu tư MHG Hà Nội.
Doanh nghiệp được tòa sơ thẩm xác định đã nộp 25 tỷ đồng cho Việt Á Banh bồi thường thay cho Hà Thành.
Vì thế, Thành có nghĩa vụ trả lại cho MHG.
Song tại phiên phúc thẩm, MHG Hà Nội kháng cáo không đòi Thành mà đề nghị Việt Á Banh phải trả tiền.
Đại diện MHG Hà Nội giải thích, việc kháng cáo đổi đối tượng đòi tiền do tòa sơ thẩm kết luận có sự thông đồng của Hà Thanh.
Với bị cáo Quản Trọng Đức, giám đốc chi nhánh Việt Á Banh để thực hiện vụ lừa đảo chiếm đoạt tiền.
Theo đại diện MHG Hà Nội, thiệt hại của Việt Á Banh do chính nhân viên ngân hàng làm sai gây nên.
MHG vì vậy không có nghĩa vụ.
Phải thay Nguyễn Thị Hà Thành trả tiền.
Việt Á Banh phải trả lại MHG 25 tỷ đồng.
Bản án sơ thẩm xác định.
Do kinh doanh thua lỗ, Siêu lừa Nguyễn Thị Hà Thành nợ khoảng 80 tỷ đồng.
Giai đoạn 2016-2018, Thành dùng chiêu vay tiền với lãi suất cao lấy của người sau trả cho người trước.
Để tạo lòng tin và cũng trở thành khách VIP của các ngân hàng.
Nguyễn Thị Hà Thành đã câu kết với 17 người là cựu cán bộ, nhân viên NCB, Việt Á Banh và PV Combin.
Để lập các sổ tiết kiệm đồng sở hữu giữa mình với các đại gia, hứa hẹn trả lãi ngoài cao.
Sau đó Thành giả mạo chữ ký của các đồng sở hữu để cầm cố sổ tiết kiệm và được các ngân hàng giải ngân.
Các cựu cán bộ ngân hàng đã giúp Nguyễn Thị Hà Thành hợp thức hồ sơ, soạn hợp đồng tiền gửi trái quy định.
Họ bỏ qua nhiều bước xác minh như không gặp trực tiếp chủ tài sản đảm bảo, lập tờ trình cấp tín dụng hồ sơ giả mạo.
Chưa qua thẩm định, qua đó giúp Nguyễn Thị Hà Thành vay tiền bằng tài sản của người khác.
Tổng cộng Nguyễn Thị Hà Thành đã chiếm đoạt của NCB 47,5 tỷ đồng, PVcombank 49,4 tỷ đồng.
Việt Á Banh hơn 273 tỷ đồng và của 4 cá nhân khác là 63 tỷ đồng.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Xin gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình sau.